Sau ngày tòng quân tiễn con em lên đường nhập ngũ thì có lẽ các bậc cha mẹ tân binh đang rất quan tâm, lo lắng về con em mình trong môi trường quân ngũ sẽ như thế nào.
Hiểu được mong mỏi này, phóng viên của chúng tôi đã có mặt tại Trung đoàn 3, Sư đoàn 330 Quân khu 9 để ghi nhận về ngày đầu trong quân ngũ của các tân binh.
5 giờ sáng, trời vẫn còn tối đen, nhưng tiếng còi đã tuốt dài. Các tân binh nhanh chóng tập trung ra sân. Nhiều gương mặt vẫn còn ngái ngủ bởi chưa quen giờ giấc.
Những chiếc chăn, màn được gấp vội, tuy còn vụng về nhưng đã cho thấy sự cố gắng của các tân binh.
Ngay sau thời gian dành cho vệ sinh cá nhân và doanh trại thì bữa ăn sáng cũng được diễn ra rất nhanh để dành thời gian làm quen với nhiều hoạt động mới đầy thú vị khác.

sáu giờ sáng trời vẫn còn tối đen nhưng tiếng còi đã tuyết dài nhiều gương mặt vẫn còn ngái ngủ bởi chưa quen giờ giấc

bảy giờ sáng trời vẫn còn tối đen nhưng tiếng còi đã tuyết dài nhiều gương mặt vẫn còn ngái ngủ bởi chưa quen giờ giấc